Một hình thức lừa đảo tuy không mới nhưng vẫn khiến nhiều người dân trở thành nạn nhân.
Đó là lợi dụng nhu cầu tìm việc làm, lợi dụng sự thiếu hiểu biết của người dân để chiếm đoạt tài sản.
Ghi nhận sau đây về một vụ việc vừa bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương điều tra.
Có nhu cầu việc làm, chị Phạm Thị Mỹ Hạnh, sinh năm 1993, đến tìm hiểu.
Và được Trung tâm Giới thiệu Việc làm Hải Dương giới thiệu đến công ty cổ phần công nghệ kỹ thuật Đại Lợi.
Có địa chỉ tại số 101 đường Lương Thế Vinh, phường Hải Tân, thành phố Hải Dương.
Tuy nhiên, ngay ngày đầu tiên đến làm việc, chị đã bị lừa đảo chiếm đoạt chiếc xe máy nhãn hiệu Liberty trị giá khoảng 40 triệu đồng.
Em đến xin việc của công ty Đại Lợi và qua sự giới thiệu của trung tâm giới thiệu việc làm.
Và em đến đấy thử việc vào ngày đầu tiên thì nhân viên đấy có mượn chiếc xe Liberty.

Đã thu thập tất cả các tài liệu thì chúng tôi cũng đã bắt được đối tượng đưa về địa bàn Hải Dương.
Quá trình điều tra, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hải Dương đã làm rõ.
Công ty cổ phần công nghệ kỹ thuật Đại Lợi không hề tồn tại.
Mà do hai đối tượng là Ma Thủy Trung và vợ là Lưu Thị Thu.
Có hộ khẩu thường trú tại Phú Thọ, tạm trú tại phường Phú Diễn, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Đến thuê địa điểm, dựng biển công ty nhằm mục đích lừa đảo tiền, tài sản của người tới liên hệ xin việc làm.
Thông qua tờ rơi quảng cáo tìm việc hoặc qua các trung tâm giới thiệu việc làm.
Chúng nhận hồ sơ xin việc thông qua số điện thoại liên hệ của hồ sơ.
Trung gọi điện cho những người này thông báo đã được tuyển dụng và yêu cầu phải nộp tiền đặt cọc.
Sau đó, Trung bảo Thu thường trực ở công ty để thu tiền.
Có mấy trường hợp nộp hồ sơ tại văn phòng.
Thì với cái số tiền tôi thu tại văn phòng là khoảng từ.
Có những hồ sơ là 10 triệu, có hồ sơ là 5 triệu.
Tùy thuộc vào cái điều kiện kinh tế.
Ngày 25 tháng 8 năm 2016, sau khi thu tiền của 10 người.
Các đối tượng nói với chị Hạnh ở lại trong coi công ty.
Mượn xe với lý do đi lấy hàng rồi trốn về Hà Nội.
Đến nay, Ma Thủy Trung và Lưu Thị Thu đã khai nhận hành vi lừa đảo của mình.
Và giao nộp cho cơ quan điều tra chiếc xe máy biển kiểm soát 29E1.
Một số tài sản cùng nhiều hồ sơ xin việc làm của công dân.
Trên địa bàn tỉnh Hải Dương và các tỉnh khác.
Như Sơn La, Hà Giang, Yên Bái, Nghệ An.
Thủ đoạn của những đối tượng lừa đảo thì thường thường là chúng đã nghiên cứu.
Tâm lý của người dân, của đối tượng chúng lừa.
Cho nên là chúng rất tinh vi.
Cho nên là khi mà có những cái.
Ví dụ như ở cái vụ việc này có những vấn đề xin việc.
Thì cần tìm hiểu kỹ các thông tin.
Rồi các cái cơ quan do chúng.
Hoặc là các công ty.
Do chúng tự dựng lên.
Ngoài ra, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hải Dương.
Đề nghị những ai bị Trung và Thu lừa.
Đến cơ quan công an để trình báo.
Tố cáo hành vi vi phạm.
Của các đối tượng này.
Để cơ quan công an củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.